Vào thời điểm này, nhiều người tin việc câu lạc bộ có chủ mới sẽ mang đến nhiều điều tích cực. Vẫn là những thông tin của bóng đá Italia, với phong độ rất xuất sắc kể từ khi chuyển sang khoác áo Juventus từ Palermo, đặc biệt là cú đúp vào lưới của Barcelona tại tứ kết lượt đi UEFA Champions League mới đây. Tiền đạo Paulo Dybala đã được nhà đương kim vô địch Serie A giữ chân ở lại Turin đến năm 2022.
Dybala, năm nay 23 tuổi, gia nhập Juventus từ Palermo vào tháng 6 năm 2015 với bản hợp đồng có thời hạn 5 năm kèm theo mức giá 23 triệu bảng.
Kể từ đó cho đến thời điểm này, Dybala đã trở thành trụ cột của đội bóng. Anh ghi được 39 bàn thắng và có 16 lần kiến tạo thành bàn sau 82 trận khoác áo Juventus, nhiều hơn bất cứ cầu thủ nào khác trong cùng một thời gian.
Mùa giải năm nay, Paulo Dybala tiếp tục thi đấu ấn tượng khi ghi đến 16 bàn thắng và được rất nhiều câu lạc bộ danh tiếng ở châu Âu mời gọi. Và chính điều này đã khiến ba lãnh đạo của lão bà soạn ra một bản hợp đồng mới nhằm tránh sự lôi kéo từ các ông lớn hàng đầu của châu Âu. Cũng trong ngày hôm qua,